Không khí lạnh cường độ mạnh tràn về hôm qua khiến Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ chìm sâu trong giá rét.
Sáng sớm nay, 21 tỉnh thành ghi nhận nhiệt độ dưới 10 độ C, thấp nhất là Mẫu Sơn của Lạng Sơn xuống âm 0,3 độ C, Hà Nội là 10 độ C.
Để bảo đảm sức khỏe cho các em học sinh mầm non và tiểu học, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa có văn bản về quy định nghỉ học.
Và yêu cầu tăng cường các biện pháp bảo đảm phòng chống rét cho học sinh trên địa bàn thành phố.
Theo đó, học sinh mầm non, tiểu học trên địa bàn thành phố Hà Nội được nghỉ học khi nhiệt độ dưới 10 độ.
Học sinh trung học cơ sở được nghỉ học khi nhiệt độ dưới 7 độ C.
Phụ huynh học sinh theo dõi thông tin về nhiệt độ tại bản tin dự báo thời tiết kênh VTV1 của Đài Truyền hình Việt Nam.
Hoặc chương trình Hà Nội buổi sáng trên kênh 1 của Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Nội vào 6 giờ hàng ngày.
Đây cũng là căn cứ để phòng giáo dục và đào tạo, các nhà trường chủ động quyết định cho học sinh nghỉ học.
Bên cạnh đó, trong thời gian rét đậm rét hại.
Các phòng giáo dục và đào tạo, các nhà trường không tổ chức các hoạt động tập trung học sinh ngoài trời, không bắt buộc học sinh phải mặc đồng phục.
Các đơn vị có trách nhiệm thông báo rõ về quy định nghỉ học khi trời rét tới tất cả học sinh và phụ huynh.
Hướng dẫn cho học sinh tự học, ôn tập tại nhà trong thời gian nghỉ học.
Trong trường hợp học sinh vẫn đến trường, nhà trường phải bố trí học sinh vào một phòng để giữ ấm và quản lý cho đến khi phụ huynh đến đón.
Tuyệt đối không được để học sinh đứng ngoài cổng trường.